Thưa quý vị, chỉ trong 3 ngày gần đây, tỉnh Bạc Liêu ghi nhận trên 500 ca bệnh.
Trong đó có trên 300 ca ngoài cộng đồng.
Riêng sáng ngày 28 tháng 10, tỉnh này ghi nhận có đến 224 ca.
Trong đó
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Dân Việt liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.